Do ảnh hưởng của áp thấp nhiệt đới gần bờ, tỉnh Thanh Hóa đã có mưa to trong những ngày qua.
Nhiều hecta lúa tại các huyện vùng trũng bị ngập úng, người nông dân các huyện bị thiệt hại nặng.
Liên tục trong những ngày qua đã xảy ra mưa trên diện rộng tại nhiều địa bàn thuộc tỉnh Thanh Hóa.
Các huyện chịu ảnh hưởng nhiều nhất bao gồm Hà Trung, Nga Sơn, Thọ Xuân.
Tại huyện Triệu Sơn, tính đến hiện tại đã có gần 900 hectare lúa bị ngập úng, nông dân chịu thiệt hại nặng nề.
Trên màn ảnh là cánh đồng lúa giáp ranh giữa hai xã Dân Quyền và Dân Lực đang ngập trắng trong nước. Từ mùng 10 tháng 5 là.
Đến bây giờ là hơn nửa tháng rồi là gia đình chúng tôi phân bón rồi chăm sóc là rất là tốn kém và trừ là mưa lũ này là mất hết. Đấy, thì mong trung ương rồi huyện, tỉnh rồi xã ủng hộ chúng tôi để chúng tôi khắc phục cái khó khăn trong cái đợt mưa lũ này. Để nhanh chóng thoát nước, hạn chế thiệt hại do ngập úng, các cán bộ thủy nông huyện đang trực 24/24.
Nhằm đảm bảo các trạm bơm hoạt động hết công suất, đồng thời hướng dẫn các hộ dân có ruộng lúa bị ngập.
Thực hiện giải pháp hút nước tạm thời.
Trước thực trạng nhiều diện tích lúa bị ngập úng, lãnh đạo Ủy ban nhân dân huyện Triệu Sơn đã phối hợp.
Với công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên sông Chu khẩn trương thực hiện các giải pháp giúp người dân khắc phục sự cố.